Thưa quý vị, mưa và dông sẽ xuất hiện ở hầu hết các khu vực trên cả nước vào ngày hôm nay.
Quý vị hãy nhớ cẩn thận khi tham gia giao thông và hạn chế ra đường khi thấy trời có gió to, mưa bắt đầu nặng hạt.
Vâng, theo dự báo, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 80 mm.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 cho tới 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Thời gian mưa tập trung vào khu chiều tối.
Quý vị lưu ý trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Trong khi đó, Nam Trung Bộ và Nam Bộ vẫn tiếp tục hứng chịu thời tiết nắng nóng, có nơi trên 39 độ.